Hồi 19 h ngày 21 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 117,3 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 520 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 giờ ngày 22 tháng 10, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 280 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 14,5 đến 19 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 113 đến 119 độ kinh đông, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Vùng biển phía đông khu vực Bắc.
Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 9, cấp 10, sau tăng lên cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Biển động dữ dội, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.